Ngày 25 tháng 9, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tp Hồ Chí Minh.
Vừa tạm giữ lô hàng 22 chiếc điện thoại di động nhãn hiệu iPhone 15 từ Singapore về Việt Nam.
Qua cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Trước đó vào khoảng 19 h 30 phút ngày 22 tháng 9, nam hành khách tên là Trần Nhật Sơn.
Thực hiện xong thủ tục nhập cảnh vào Việt Nam và đưa hành lý xách tay gồm một ba lô màu đen.
Qua máy soi số 6 của đội thủ tục hành lý nhập khẩu, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Trước khi đưa hành lý qua máy soi, Trần Nhật Sơn không thực hiện khai báo hải quan.
Tại thời điểm kiểm tra soi chiếu, tổ công tác nghi vấn bên trong hành lý của hành khách Trần Nhật Sơn.
Có chứa hàng hóa là điện thoại di động vượt định mức miễn thuế nên đã mời Sơn vào phòng kiểm tra.
Kết quả kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong hành lý xách tay của Sơn có 22 chiếc điện thoại nhãn hiệu iPhone 15 Pro Max.
Được Sơn mua tại Sinh và không khai báo nộp thuế với cơ quan hải quan khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Qua làm việc, Sơn cho biết mục đích mua và mang 22 chiếc điện thoại iPhone 15 Pro Max.
Từ Singapore về Việt Nam là để bán kiếm lời và tổng trị giá hàng hóa ước tính là khoảng 900 triệu đồng.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu công an tp hcm.
Đã lập biên bản bắt người phạm tội và quyết định tạm giữ đối với Trần Nhật Sơn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục xác minh và điều tra để xử lý.
Theo quy định của pháp luật.